các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thì bị xe chưa xác định được danh tính tài xế để logo doanh nghiệp Huỳnh Sơn đâm từ phía sau rồi kéo lê gần 5 mét, khiến hai cô gái bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Vụ tai.
Nạn xảy ra ngay trên cầu vượt khiến giao thông ùn ứ. Tại hiện trường, vệt trượt kéo dài gần 5 mét, vật dụng của các nạn nhân rơi khắp đường, xe máy hư hỏng nặng.